Khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ. Thông tin đầu tiên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa truy bắt đối tượng Nguyễn Văn Thanh, trú tại huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp, có hành vi dùng dao đâm chết vợ là chị Thạch Thị Sa Phia và cha vợ là ông Thạch Sun cùng chú.
Tại huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh. Trước đó vào sáng ngày 29 tháng 6, Thanh từ tỉnh Long An về Trà Vinh và có uống rượu. Do mâu thuẫn trước đó với gia đình bên vợ nên đến nhà ông Thạch Sun để giải quyết.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, khi thấy chị Safia, Thanh đã dùng dao đâm nạn nhân tử vong. Nghe tiếng động, ông Thạch Sun và vợ chạy ra thì Thanh bỏ chạy.
Ông Thạch Xun đuổi theo thì Thanh đâm tử vong tại chỗ. Sau khi gây án, Thanh liền vứt hung khí và bỏ trốn.
Đến sáng ngày 30 tháng 6, lực lượng công an đã khống chế bắt giữ đối tượng Thanh khi đang lẩn trốn ở ấp Nhì, xã Tân Hùng.
Chỉ vì mâu thuẫn trong tranh chấp đất rừng, Đàm Văn Kiểu, chú tại thôn Hoàng Thủy, xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn đã gây thương tích cho người hàng xóm.
Trước đó gia đình Đàm Văn Kiểu và anh Bế Văn Trí ở cùng thôn có tranh chấp một khu đất rừng.
Vào ngày 25 tháng 4, gia đình anh Trí phát hiện trên khu đất này có khoảng từ 3 đến 4 cây sa mộc bị chặt đổ.
Nghi là kiểu chặt cây trong khu vực đất rừng tranh chấp nên hai bên đã xảy ra cãi vã xô xát.
Kiều dùng một con dao.
Nhọn đâm trúng vùng bụng và tay trái của anh Trí gây thương tích.
Căn cứ vào kết luận giám định thương tích, ngày 28 tháng 6, lực lượng công an đã bắt giữ Đàm Văn Kiểu để xử lý đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Liên quan đến các vụ cháy rừng trên địa bàn tỉnh Nghệ An thời gian gần đây.
Lãnh đạo Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tổ chức khám nghiệm hiện trường, xác định làm rõ nguyên nhân gây cháy.
Kiên quyết xử lý nghiêm đối tượng vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Tính đến chiều ngày hôm nay 30 tháng 6, địa bàn Nghệ An đã có trên 8 vụ cháy rừng.
Tổng diện tích rừng bị cháy trên 87 ha, trong đó diện tích rừng bị thiệt hại là khoảng 33 ha.
Địa phương có nhiều vụ cháy rừng nhất là huyện Diễn Châu với ít nhất là 4 vụ tại các xã.
Thực tế tại Nghệ An nhiều khu rừng có nguy cơ cháy rất cao trong mùa nắng nóng, nhất là các khu rừng thông.
Một số khu rừng thông nguy cơ cháy rất cao.
Do trong rừng có các ngôi mộ, chỉ cần một hoạt động bất cẩn của người dân như là thắp hương cũng có thể gây cháy rừng.
Mặt khác, trong rừng còn có nhiều hoạt động mưu sinh khác.
Nếu ý thức phòng chống cháy rừng của người dân không cao thì nguy cơ cháy rừng rất dễ xảy ra.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.